Khi kiểm tra và nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Bình báo cáo về công tác ứng phó với bão số 13 trên địa bàn tỉnh.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cho rằng đây là cơn bão rất mạnh, đi nhanh, vào đất liền có cường độ rất mạnh.
Do đó chính quyền và người dân tỉnh Quảng Bình cần chủ động ứng phó, không được chủ quan để giảm thiệt hại do bão gây ra. Và biệt luôn.
Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo tuyệt đối không để người dân ở trên tàu trong khu neo đậu, lồng bè nuôi trồng thủy sản các nhà dân không đảm bảo an toàn.
bộ trưởng nguyễn xuân cường cho rằng đây là cơn bão rất mạnh đi nhanh vào đất liền có cường độ rất mạnh
do đó chính quyền và người dân tỉnh quảng bình cần chủ động ứng phó không được chủ động ứng phó không được chủ quan để giảm thiệt hại do bão gây ra
Đây chỉ là những biện pháp gia cố tạm thời, còn về lâu dài muốn xử lý triệt để tình trạng này, đòi hỏi các cấp phải xây dựng kè và có những biện pháp phòng chống nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Và cũng để đảm bảo an toàn cho tính mạng tài sản của người dân, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chủ động triển khai các biện pháp giúp dân ứng phó với cơn bão số 13.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên An ninh ngày mới.
Phường Phú Cát, thành phố Huế là một trong những địa bàn thấp trũng của thành phố Huế.
Lực lượng công an đang chạy đua với thời gian để di rời người dân tại các khu vực thấp trũng, nhà không kiên cố đến nơi an toàn.
Hướng dẫn nhắc nhở người dân các biện pháp đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Đồng thời kiểm tra nhắc nhở việc neo đậu của các tàu thuyền.
Tuyệt đối không để người trên thuyền nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra. Cho em là cảm ơn thì các.
Chức năng nữa vì là phường công an thì giúp cho dân vì là nhà của chúng em rồi đó.
Thì cho em cảm ơn nhiều và cảm ơn chính phủ.
Hiện nay Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chủ động làm tốt công tác chuẩn bị cả về lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất theo phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, vật tư, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Sẵn sàng ứng phó và xử lý có hiệu quả khi có tình huống bão lụt xảy ra.
Tính đến 9 giờ sáng 24 tháng 11, công tác di rời dân đến nơi an toàn đã hoàn tất.
Lực lượng công an bám cơ sở giúp dân vượt qua cơn bão số 13.
Công an phường Phú Cát đã huy động toàn bộ lực lượng từ bảo vệ dân phố, lực lượng công an ứng trực 100% quân số.
Trong đó là phối hợp với lại lực lượng phường đội và các tổ dân phố để tiến hành di dời các cái hộ dân.
Neo đơn, hộ là vùng thấp trũng và hộ nguy cơ là bão vào sẽ là tốc mái và ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Công an phường cũng đã chủ động và tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường đã bố trí toàn bộ lương thực, thực phẩm cũng như nước uống.
Chăn màn chiếu gối để là cho những người dân được di dời người ta an tâm.
Tất cả người lao động, học sinh, sinh viên ở nhà không ra đường để tránh bão, chỉ lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đặc biệt.
Kể từ 12 h ngày 14 tháng 11 năm 2020 cho đến khi có thông báo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Thời điểm này, lực lượng công an đã có mặt tại những địa bàn sung yếu, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều ngày hôm qua.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại bãi phế liệu nằm trên đường Phúc Diễn, phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vụ hỏa hoạn đã khiến cho một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương khi tham gia dập lửa.
Tại hiện trường, cột khói vụ hỏa hoạn bốc cao hàng chục mét, lửa lan rộng.
Công an quận Nam Tử Liêm nhanh chóng xác định vị trí cháy tại nhà anh Nguyễn Văn Sáng, số 606 đường Phúc Diễn.
Khu vực cháy có diện tích khoảng 200 m hai, chia làm hai khu.
Khu để ở có diện tích 70 m hai với tường bao bằng gạch, mái lập tôn và khu thu gom phế liệu có diện tích khoảng 130 m hai với khung thép, mái lập tôn.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm đã điều 4 xe chữa cháy và điều động một xe xúc của người dân đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Và để nhanh chóng tiếp cận khu vực cháy, nhiều chiến sĩ công an đã không quản ngại nguy hiểm lao xuống đầm lầy phía sau nhà.
Trong quá trình tiếp cận chữa cháy từ phía ngoài đầm lầy.
Một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bị thụt sắt xuyên qua ủng lên đùi, được đồng đội đưa đi cấp cứu kịp thời.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt. Nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang phần tin thế giới. Vào ngày hôm qua đã diễn ra hội nghị cấp cao ASEAN Australia và hội nghị cấp cao ASEAN New Zealand dưới hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã hối thúc hai quốc gia châu Đại Dương dỡ bỏ những hạn chế đi lại đối với các nước ASEAN.
Do sự bùng phát của đại dịch covid mười chín.
Thủ tướng Lý Hiển Long cho rằng việc dần nối lại hoạt động đi lại sẽ tạo điều kiện phục hồi kinh tế và thúc đẩy lòng tin trong giới doanh nghiệp ở khu vực Đông Nam Á.
Theo ông, các bên cần hợp tác để tiến tới dỡ bỏ một cách tích cực và an toàn những hạn chế đi lại khi tình hình dịch COVID-19 ổn định hơn.
Về phần mình, Thủ tướng Australia Scott Morrison và Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đều nhấn mạnh đến tầm quan trọng của quan hệ đối tác thương mại gần gũi với ASEAN trong bối cảnh đại dịch COVID-19. Quý vị và các bạn đang theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Công an Nhân dân Online đăng tải bài viết có nhân đề như sau, đó chính là chiêu trò lợi dụng tôn giáo để chống phá Đảng, nhà nước, nhấn mạnh cần nhận diện các âm mưu thủ đoạn hoạt động chống phá này.
Theo bài viết cho biết, các thế lực thù địch đi sâu tuyên truyền, gieo rắc tâm lý cho rằng.
Chủ nghĩa xã hội không chấp nhận tôn giáo, xóa bỏ tôn giáo, công dân theo đạo không được xét kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Xây dựng các tổ chức lấy danh xưng tôn giáo, cùng với việc thiết lập các trang mạng xã hội như YouTube, Facebook, Blog để phát tán, đăng tải các video clip.
Hình ảnh, bài viết với danh nghĩa các tôn giáo để đả kích, nói xấu chế độ, bôi nhọ lãnh tụ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước, v v.
Và rất nhiều chiêu trò khác nhằm chống phá và phủ nhận, xóa bỏ vai trò của Đảng, nhà nước ta.
Điều 24 Hiến pháp năm 2013 ghi rõ như sau, đó chính là mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Một điểm nữa để khẳng định rõ hơn chính sách tôn trọng, đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo là việc có nhiều hơn những người theo tôn giáo.
Được kết nạp Đảng. Khẳng định việc phủ nhận quan điểm của Đảng, chính sách của nhà nước cũng như những kết quả đạt được trong công tác tôn giáo.
Điều này xuất phát từ bản chất mục tiêu cao nhất của các thế lực thù địch là lật đổ chế độ chính trị của các nước tiến bộ không đi theo quỹ đạo của họ.
Mà trước hết là các nước xã hội chủ nghĩa bằng chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn, lật đổ.
Ngay sau khi nhận được thông tin Vương quốc Campuchia vừa phát hiện trường hợp nhiễm dịch COVID-19 mới.
Các tỉnh biên giới phía Tây Nam đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch. Ghi nhận này trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo thông tin chính thống, những ngày đầu tháng 11 năm 2020, tại Campuchia đã phát hiện trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 từ sự kiện ngoại giao diễn ra tại thủ đô Phnom Penh.
Điều này đã khiến các địa phương biên giới hết sức lo lắng bởi hiện đang trong mùa lũ và dọc theo tuyến biên giới hàng trăm cây số.
Là những cánh đồng nước xen ngang với đường mòn lối mở rất khó.
Kính chào quý vị đang đến với tin tức của Sáng Phương Nam.
Tối ngày 14 tháng 11, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty chuyên sản xuất đồ gỗ nội thất nằm trên đường Thuận Giao 24, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vụ cháy đã khiến cho nhiều tài sản trong nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m2 bị thiêu rụi.
Khoảng 19 h 50 phút, các công nhân đang làm việc trong nhà xưởng thì phát hiện khói bắt đầu tỏa ra, rồi lửa nhanh chóng bao trùm cả nhà xưởng.
Công nhân cùng nhau dập lửa tại chỗ và báo tin cho lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động khoảng 10 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do nhà xưởng chứa nhiều gỗ nên công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Đám cháy bùng phát dữ dội và có nguy cơ cháy lan sang một công ty sát bên và nhà dân cạnh đó.
Thống kê bước đầu, vụ hỏa hoạn đã khiến nhiều tài sản, nguyên vật liệu trong nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m2 bị thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Chuyển qua tin tức các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, những ngày tới, nhiều tuyến đường ở thành phố sẽ ngập sâu.
Bởi đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch, đỉnh triều có thể vượt mức báo động 3.
Sáng ngày 14 tháng 11, mực nước trên sông Hậu đã là 2,03 m, cao hơn mức báo động 3 là 0,03 m.
Trong 5 ngày tới, mực nước trên các sông rạch sẽ tiếp tục lên cao với khả năng đạt mức từ 2,2 đến 2,25 m.
Cao hơn mức báo động 3 từ 0,2 đến 0,25 m.
Dự báo đỉnh của đợt triều cường này sẽ xuất hiện trong các ngày 16, 17 tháng 11.
Thời gian triều cường xuất hiện là từ 4 đến 6 giờ sáng và từ 16 giờ đến 18 giờ.
Đây là đợt triều cường được xem là lớn nhất trong năm.
Từ hôm qua đến nay, một số tuyến đường trong nội ô thành phố đã bị ngập.
Thành phố Cần Thơ đã yêu cầu ngành chức năng các quận huyện tổ chức điều tiết giao thông tại các tuyến đường ngập.
Về phía người dân cần gia cố bờ bao kênh mương để bảo vệ vườn cây ăn trái.
Diện tích lúa đông xuân năm 2020-2021 vừa được gieo xạ.
Còn tại Cà Mau, trước thực trạng các tuyến đường hư hỏng nặng trên địa bàn thành phố.
Sau ảnh hưởng của mưa bão, Ủy ban Nhân dân thành phố Cà Mau đã yêu cầu ngành chức năng tổ chức duy tu.
Sửa chữa và giảm vá ổ gà trên các tuyến đường.
Mục tiêu khắc phục tình trạng ngập nước, đảm bảo mỹ quan đô thị.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, vận chuyển hàng hóa của người dân.
Kinh phí dự kiến khắc phục lên đến 11 tỷ 500 triệu đồng, được trích từ nguồn sự nghiệp kinh tế.
Trước đó, mưa lớn kết hợp với triều cường đầu tháng 9 âm lịch đã khiến hàng chục tuyến đường.
Ở thành phố Cà Mau ngập sâu gần một tháng.
Ngập úng kéo dài đã kết hợp sự di chuyển của nhiều phương tiện đã khiến mặt đường bị hư hỏng nặng nề.
Hầu hết các tuyến đường chính đều xuất hiện ổ voi, ổ gà, khiến các phương tiện đi lại khó khăn.
Người dân phải dùng rất nhiều vật dụng đặt ở những điểm hư hỏng này để cảnh báo cho các phương tiện qua lại.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hơn 18.000 hecta lúa tại tỉnh Bạc Liêu đã bị thiệt hại.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 10 kết hợp với triều cường dâng cao trong thời gian vừa qua.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu cho biết trong đợt mưa lớn kéo dài và triều cường vừa qua.
Toàn tỉnh có hơn 18.000 hectare trà lúa thu đông và trà lúa hè thu của bà con nông dân bị thiệt hại.
Tại địa bàn huyện Vĩnh Lợi, theo thống kê sơ bộ đến nay, toàn huyện có gần 4.300 hectare lúa hè thu.
Số đến ngày thu hoạch bị ngập úng, trong đó có hơn 3.400 hectare bị thiệt hại hơn 70%.
Nhiều diện tích lúa mất trắng không thu hoạch được.
Thực hiện theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, đơn vị này đang tổ chức khảo sát thống kê thiệt hại.
Để có hướng dẫn cho bà con nông dân nhằm sớm giúp bà con nông dân vượt qua khó khăn, chuẩn bị khôi phục sản xuất.
Dù đã qua đợt triều cường, song khảo sát thực tế cho thấy mực nước trên các trục kênh nội đồng.
Vẫn còn ở mức rất cao, có những nơi cao hơn mặt ruộng từ 0,5 đến 1 mét.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu đã chỉ đạo cho chi cục Thủy lợi tỉnh.
Tiếp tục mở cống một chiều để tháo nước chống úng sổ phèn cho các vùng chuyên canh lúa trong tỉnh.
Đồng thời hướng dẫn bà con nông dân chăm sóc các trà lúa bị thiệt hại ở mức độ có thể khôi phục được.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Các vụ tai nạn giao thông liên quan đến các phương tiện tông vào dải phân cách cứng giữa đường gây nguy hiểm cho người và phương tiện bên chiều đường ngược lại để đánh giá, phân tích, xác định nguy.

Thời gian gần đây, thực trạng này đang có dấu hiệu tái diễn gây nhức nhối, không chỉ khiến đoạn đường bị ùn ứ mà việc vận chuyển bệnh nhân cũng gặp nhiều khó khăn. Hình ảnh quen thuộc trước cổng Bệnh viện Việt Đức, thành phố Hà Nội.
Xe ôm, taxi, các phương tiện dừng đỗ sai quy định.
Lòng đường đã chật hẹp lại càng chật hẹp hơn và ùn ứ giao thông là câu chuyện thường ngày.
Xe vận chuyển bệnh nhân dù có còi và đèn ưu tiên cũng không thoát khỏi dòng phương tiện.
Những người bảo vệ bệnh viện thì gần như bất lực trước đám đông.
Bệnh nhân bị tai nạn để đưa về Việt Đức này rất là trong nhiều cái trường hợp rất là nguy kịch.
Có khi chỉ chậm một vài phút là cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến tính mạng của bệnh nhân.
Và để xe vào được trong bệnh viện Việt Đức thì rất là khó khăn.
Phải chờ đến vài lượt xe taxi người ta đỗ, người ta di chuyển.
Theo ghi nhận thực tế hiện nay, tại một số khu vực trước cổng bệnh viện lớn.
Tình trạng ùn tắc xảy ra khá thường xuyên.
Nguyên nhân chính là những vi phạm của các phương tiện kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, khi bị xử lý, các lái xe lại đưa ra nhiều lý do khác nhau.
Đặc biệt chỉ cần vắng mặt các lực lượng chức năng là tình trạng lộn xộn lại ngay lập tức xảy ra.
Bởi chỉ cần một phương tiện dừng đỗ sai quy định.
Cộng với lưu lượng phương tiện tăng đột biến vào những khung giờ khác nhau.
Là tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra ngay lập tức. Thì khách đương nhiên điểm này không được dừng đỗ và em không dừng đỗ được đón khách rồi, nhưng mà một số khách người ta bị như là đi xe lăn đấy hoặc là chân đi lạng ấy thì đương nhiên là khó khăn cho cả khách và cả xe rồi. Chúng tôi vẫn phải duy trì tiếp tục hàng ngày.
Vừa tuần tra kiểm soát nắm tình hình, vừa phân luồng điều tiết tại vị trí.
Là trang bị lắp thêm cái hệ thống camera phạt nguội để cho cũng giảm tải.
Cũng như lấy căn cứ xử lý thuyết phục đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Còn về phía các cơ quan ban ngành liên quan.
Chúng tôi cũng có kiến nghị đề xuất là nhanh chóng bố trí.
Có biện pháp là có giải pháp là bố trí được điểm dừng đỗ cho cả người đến thăm khám.
Lẫn cả cái loại hình dịch vụ như taxi, Uber, Grab.
Thì nó sẽ tự động lúc đấy mọi người sẽ chấp hành giảm tải.
Áp lực giao thông của chúng tôi.
Những tiếng loa nhắc nhở như vậy không ngừng vang lên.
Thế nhưng hiệu quả cũng không được là bao.
Những chiếc xe cấp cứu chở những bệnh nhân nguy kịch.
Lại đang bị sự vô ý thức của một số cá nhân.
Ảnh hưởng đến quá trình cứu chữa người bệnh.
Quay trở lại với thông tin chúng tôi đã nói ở phần đầu chương trình.
Thưa quý vị, thời gian qua dù mới là năm đầu tiên triển khai.
Chương trình giáo dục phổ thông mới bắt đầu từ lớp 1.
Tuy nhiên đã có nhiều vấn đề nảy sinh.
Như sách giáo khoa môn tiếng Việt của bộ sách.
Cánh diều có nhiều sạn.
Bên cạnh đó thì về tiến độ chương trình, nội dung chương trình mới.
Cũng khiến cho nhiều giáo viên dạy lớp 1 gặp không ít khó khăn.
Tuy nhiên, theo lộ trình trong thời gian tới.
Năm học 2021 2022, ngành giáo dục sẽ tiếp tục triển khai.
Giảng dạy chương trình giáo dục phổ thông mới.
Ở lớp 2 và lớp 6 trên cả nước.
Điều này đã khiến cho nhiều người.
Đặc biệt là những giáo viên trực tiếp giảng dạy lo lắng.
Liệu rằng là trong thời gian ngắn và cấp tập như vậy.
Thì những khó khăn trong dạy học có còn tiếp diễn?
Đây là phòng học thực hành của trường trung học cơ sở Quất Động.
Huyện Thường Tín, Hà Nội.
Sau hơn 3 năm được xây dựng.
Đến nay toàn bộ dãy nhà này chỉ là phòng học trống không.
Toàn bộ thiết bị dạy và học đã quá cũ nằm trong kho.
Việc dạy và học hiện tại của nhà trường còn chưa được đáp ứng.
Đó là chưa kể trong thời gian tới.
Khi bắt đầu triển khai dạy chương trình mới.
Thì sẽ là cả một khó khăn không hề nhỏ với nhà trường.
Từ khi là được đầu tư phòng học bộ môn này là từ tháng 9.
9 năm 2017 cho đến bây giờ là đến tháng.
10 năm 2020 thì nhà trường chưa được đầu tư.
Về cái trang thiết bị trong các khoa học bộ môn này.
Do vậy thì với cái trang thiết bị mà nó thiếu như vậy.
Thì các học sinh sẽ bị ảnh hưởng nhiều.
Đến vấn đề về thí nghiệm của các phòng.
Hiện cơ sở vật chất của nhiều trường học.
Đang còn gặp nhiều khó khăn.
Đó là chưa kể đến những trường học.
Vừa phải gánh chịu.
Hậu quả của đợt thiên tai vừa qua.
Nhiều trường học máy móc, trang thiết bị phục vụ học tập.
Đã bị hư hỏng nặng.
Việc khắc phục khó khăn còn đang trước mắt.
Chưa nói đến việc đáp ứng được chương trình mới.
Ở lớp 2 và lớp 6.
Với chúng tôi thì chúng tôi nghĩ là khi mà đã là thay sách.
Thì phải tập huấn sớm cho giáo viên.
Đừng có để lúc mà chuẩn bị vào học là tập huấn.
Thì lúc đó là cũng có nhiều thời gian.
Và việc tập huấn gấp gáp thì nó không hiệu quả lắm.
Sẽ sách lớp 2 thì với cái mong muốn.
Thì ở lớp 2 cũng như vậy.
Thì cũng mong muốn là sớm hơn để khi bước vào chuẩn bị.
Do cái đợt tập huấn của năm hết năm.
Để thay sách thì về thì sẽ có những các cái thiết bị.
Nhất là các thiết bị ứng dụng công nghệ thông tin.
Năm học 2021 2022, toàn ngành giáo dục sẽ triển khai.
Chương trình mới ở lớp 2 và lớp 6.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, việc thẩm định sách giáo khoa.
Lớp 2 và lớp 6 mới hoàn thành vòng 1.
Hiện các nhà xuất bản đang chỉnh sửa hoàn thiện.
Theo ý kiến của hội đồng thẩm định.
Dự kiến thẩm định vòng.
sự thẩm định vòng hai sẽ hoàn thành vào cuối tháng mười
Đối với lớp 2 và trung tuần tháng 11 đối với lớp 6.
Sự chậm trễ này khiến không ít giáo viên lo lắng.
Vì thời gian triển khai sách không còn nhiều.
Năm 2019, giáo viên của chúng tôi đã được tập huấn.
Về sách lớp 1 rồi.
Thế nhưng đến bây giờ và chúng tôi được tập huấn.
Từ tháng 7, tháng 8 năm 2019.
Nhưng đến bây giờ là tháng 10 rồi.
Mà chúng tôi chưa có được thực hiện một vấn đề gì.
Về nói đến bộ sách lớp 2.
Thì tất nhiên tôi nghĩ đây cũng là cái yếu tố khách quan do dịch thôi.
Thì chúng tôi cũng rất mong muốn là bộ rồi đến sở.
Cũng có cái định hướng sớm và thực hiện sớm.
Trong cái việc giới thiệu cái chương trình lớp 2.
Giới thiệu chương trình lớp 2.
Đối với giáo viên và đội ngũ cán bộ quản lý chúng tôi.
Để chúng tôi cũng có cái sự định hướng và cái sự chủ động.
Có thể nói, sự cố cần phải điều chỉnh.
Trong sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1.
Ở bộ sách Cánh Diều là điều đáng tiếc.
Những lo lắng của dư luận khi trong thời gian tới.
Tiếp tục triển khai chương trình mới.
Ở lớp 2 và lớp 6 hoàn toàn chính đáng.
Cũng chính vì thế, Bộ cần phải có những kịch bản.
Những phương án khả thi nhất cho năm học tới đây.
Nếu cần thiết, xin tạm dừng việc triển khai chương trình mới.
Đối với lớp 2 và lớp 6.
Để hạn chế tối đa sự rủi ro.
Và tránh gây tốn kém cho xã hội.
Thưa quý vị, giải điền kinh vô địch quốc gia năm 2000.
Bắt đầu khởi tranh từ ngày.

Đã kết thúc trao giải vào sáng ngày 14 tháng 11 tại Hà Nội.
Tại giải đấu lần này.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân đã xuất sắc đạt được nhiều thành tích.
Trong đó thì thưa quý vị.
Vận động viên Trần Ngọc Nghĩa không chỉ bảo vệ thành công.
Huy chương vàng ở năm thứ tư liên tiếp.
Mà còn phá luôn kỷ lục quốc gia của mình.
Lập 2 năm về trước.
Ở nội dung thi 100 m nam.
Với thành tích 10 giây 40.
Được ví như vua tốc độ, hoàng tử tốc độ.
Vận động viên Ngân Ngọc Nghĩa.
thuộc biên chế Đoàn Thể thao Công an Nhân dân.
Được coi là một trong những vận động viên chạy tốc độ tốt nhất của ngành.
Cũng như điền kinh Việt Nam hiện nay.
Tài năng trẻ sinh năm 1999 này.
Đã thống trị đường chạy 100 m và 200 m nam trong nước 3 năm qua.
Và đã có hơn 5 năm theo đuổi môn chạy.
Cảm xúc là rất vui mừng và phấn khởi.
Đã thi đấu thì phải hết mình.
Vì màu cờ sắc áo của Công an Nhân dân.
Sang năm sau thì sẽ cố gắng cải thiện.
thành tích của mình
Để đạt chuẩn cái suất để thi SEA Games.
Không chỉ khẳng định ngôi số một.
Trong làng chạy tốc độ nam trong nước hiện nay.
Ngân Ngọc Nghĩa còn cùng các đồng đội.
Của đội tuyển điền kinh Công an Nhân dân.
Chiếm ưu thế ở nội dung tiếp sức 4 x 100 m.
Từ giải điền kinh vô địch quốc gia.
Các năm 2016, 2017, 2018, 2019.
Và Đại hội thể dục thể thao toàn quốc 2018.
Đáng chú ý nhất phải kể đến kỷ lục quốc gia.
100 m tiếp sức nam.
ở giải điền kinh vô địch quốc gia hai nghìn mười chín
Ngân Ngọc Nghĩa cùng các đồng đội.
Võ Ngọc Huy, Hoàng Mạnh Cường.
Và Lãnh Văn Cương tiếp tục giành.
Huy chương vàng thiết lập kỷ lục mới với thành tích 40 giây 44, phá kỷ lục cũ 40 giây 47 do đội.
với thành tích bốn mươi giây bốn mươi bốn
Thông qua cái kỷ lục 400 của vận động viên đó, một cái thành tích phải nói rằng là rất.
do đội quân đội lập từ năm hai nghìn mười hai
Năm nay, do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nên các giải đấu đã buộc phải hoãn.
Điều đó khiến vận động viên ít được thi đấu.
Và gặp nhiều khó khăn để duy trì phong độ.
Nhưng ban huấn luyện điền kinh Công an Nhân dân.
Luôn thúc giục giúp đỡ các vận động viên tập luyện.
Để giành những thành tích tốt hơn.
Cái dịch Covid này ảnh hưởng rất nhiều.
Bởi vì cả ba cái tuần đó.
Thầy trò chỉ ăn ở tại chỗ.
Chỉ làm được các cái động tác.
Tập các nhóm cơ nhẹ nhàng.
Không làm được nhiều.
Nghĩa cũng đã rất chi là phát huy được.
Hết khả năng của mình để.
Cùng với đồng đội giành được cái tấm huy chương vàng.
Thành tích ấn tượng của vận động viên.
Ngân Ngọc Nghĩa của Đoàn Thể thao Công an Nhân dân.
Khiến giới chuyên môn phấn khích.
Một phần vì không cách quá xa.
So với thành tích của vận động viên.
Đạt huy chương vàng ở SEA Games vừa rồi.
Sẽ giúp tổ cự ly ngắn nam.
Tự tin hướng tới kỳ SEA Games 31.
Sẽ diễn ra ngay trên sân nhà.
Vào năm sau.